Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Ban Tôn giáo Chính phủ và tỉnh Hà Nam đã tổ chức họp báo.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc lần thứ 16.
Tính đến ngày 6 tháng 5, đã có 1.650 đại biểu quốc tế chính thức thuộc 570 phái đoàn quốc tế.
Từ 112 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới tham dự.
Trong đó có nhiều nguyên thủ, người đứng đầu chính phủ, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Các bộ trưởng của nhiều nước cùng hơn 20 đại sứ và đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Đại lễ còn có sự tham dự của nhiều tăng vương, tăng thống, chủ tịch và lãnh đạo các giáo hội.
Hệ phái, các giáo sư, nhà nghiên cứu, nhân sĩ trí thức Phật giáo.
Theo ban tổ chức, đến nay, tất cả các khâu chuẩn bị cho Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc hai nghìn.
Cơ bản đã sẵn sàng. Để bảo đảm an toàn cho du khách và các Phật tử trong và ngoài nước.
Các đoàn khách quốc tế về tham dự đại lễ, công tác bảo đảm an ninh hậu cần.
Thông tin truyền thông cũng được chuẩn bị chú đáo, an toàn và sẵn sàng phục vụ đại lễ.